Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào tối qua ngày 18 tháng 4, trên địa bàn xã Liên Sơn, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã xảy ra vụ nổ súng giải quyết mâu thuẫn cá nhân khiến một người bị thương nặng.
Nhận được tin báo, công an huyện Tân Yên đã tổ chức lực lượng điều tra làm rõ.
Nạn nhân là anh Đào Xuân Đang, chú tại thôn Tân Lập, xã Tân Trung, huyện Tân Yên.
Bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua truy xét đến 21 giờ, công an huyện Tân Yên đã bắt giữ đối tượng gây án là Dương Đông Hưng.
Tại nhà ở thôn Hồ Tiến, xã Hương Vĩ, huyện Yên Thế, thu giữ khẩu súng gây án.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hưng khai nhận nguyên nhân vụ án là do mâu thuẫn tình cảm.
Hưng nghi ngờ anh Đào Xuân Đang có quan hệ tình cảm với vợ mình nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng này đã đem theo súng đến nhà của nạn nhân gây án.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Phạm Thanh Hải.
Nguyên Chủ tịch Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư và Phát triển Công nghệ Quốc tế IDT.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Hải tù chung thân.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên hủy án sơ thẩm.
Điều tra để xét xử lại.
Theo cáo trạng, bị cáo Hải lập website hoclamgiau.vn, tổ chức các hội thảo dạy cách làm giàu.
Hải tự giới thiệu mình là tiến sĩ có tài đầu tư kinh doanh, giới thiệu công ty IDT đang triển khai.
Các dự án có lãi suất cao, làm giàu từ cây công nghiệp tỷ đô Macca có siêu dự án.
Để thu hút nhiều người góp vốn, Hải đưa ra mức lãi suất 40 50% một năm, trả lãi ngay khi nộp tiền.
Đồng thời mở rộng mạng lưới huy động vốn bằng cách chi hai.
Tiền thưởng kết nối dành cho những người môi giới hợp đồng mới, tổ chức cho các nhà đầu tư đi liên hoan du lịch.
Và chỉ trong vòng một năm từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 10 năm 2015.
Bị cáo Hải đã huy động được hơn 2.725 tỷ đồng từ 2.574 nhà đầu tư.
Viện kiểm sát xác định số bị hại đến khai báo tại cơ quan tố tụng là 574 người.
Với tổng số tiền Hải đã chiếm đoạt là 576 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một tuần.
Cùng nhau tham gia hỗn chiến, 14 đối tượng vừa bị công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng tạm giữ hình sự.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào chiều tối ngày 23 tháng 3, nhóm 15 thanh thiếu niên do Đồng Xuân Quyền 16 tuổi cầm đầu.
Đã hẹn với nhóm 25 thanh thiếu niên khác ở các xã Bắc Hưng, Nam Hưng mang theo hung khí để đánh nhau.
Bị nhóm đối thủ phục kích ném vỏ chai thủy tinh, nhóm của Đồng Xuân Quyền tháo chạy.
và bị đánh nhau
Đuổi. Do trời tối, nhóm truy đuổi không nhận ra hai người đi ngược chiều cho nên đã dùng gạch tấn công.
Khiến một người phải phẫu thuật sọ não, thương tật ban đầu là 32.
Sau đó hai nhóm thanh niên tiếp tục hỗn chiến gây náo loạn khu vực.
Nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt và đã khống chế 22 đối tượng.
Trong đó có 8 đối tượng chưa đủ 16 tuổi, thu giữ 5 xe máy, nhiều gậy sắt, dao kiếm tự chế, vỏ chai thủy tinh và nhiều hung khí khác.
bị truy đuổi do trời tối nhóm thanh niên tiếp tục hỗn chiến gây náo loạn khu vực
Cấp bách lâu dài, lực lượng công an các cấp tại tỉnh Thái Bình đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, phương án tăng cường phòng chống tội phạm, qua đó từng bước làm chuyển biến, đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội tại địa bàn. Một băng cướp gồm 10 đối tượng, lớn nhất sinh năm 1999 và nhỏ tuổi nhất sinh năm 2007. Manh động, sử dụng hung khí nóng, đi xe máy từ thành phố Hải Phòng sang thành phố Thái Bình để cướp tài sản. Quá trình điều tra vụ án tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương và một số tỉnh thành phố khác.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố 4 bị can.
Năm 2023 và ngày 17 tháng 4 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với.
Đặng Quang Việt, nguyên Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Thành Nhân, Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Hai bị can trên cùng bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Quảng Thành Thao và Nguyễn Đức Thành cũng bị khởi tố và bắt tạm giam cùng về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chiếm đoạt tài sản, nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần quản lý đường sông số 3.
Trong vụ án trên, bị cáo Phạm Hồng Hà, cựu Chủ tịch UBND tp Hạ Long, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long.
Bị truy tố về hai tội danh tham ô tài sản và nhận hối lộ.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, từ năm 2017 đến năm 2021, công ty cổ phần quản lý đường sông số 3 có địa chỉ tại khu 2 phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long.
Đã ký kết thực hiện các hợp đồng quản lý bảo trì, xây lắp biển báo hiệu điều tiết đảm bảo giao thông đối với Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long và một số chủ đầu tư khác.
Quá trình triển khai, các bị can là lãnh đạo công ty thông đồng với một số cá nhân trong và ngoài công ty để bớt khối lượng công việc so với hợp đồng.
Lập khống sổ sách nghiệm thu nhằm chiếm đoạt tiền của một số chủ đầu tư, tham mô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ đối với các hợp đồng ký kết với Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Đồng thời tham ô tài sản của Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3. Trong đó, ông Phạm Hồng Hà bị truy tố về các tội tham ô tài sản, nhận hối lộ, 27 bị can khác bị truy tố các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, nhận hối lộ, đưa hối lộ.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội ngày hôm qua đã mở lại phiên tòa xét xử vụ chuyển nhượng đất vàng tại phố Bà Triệu, Hà Nội.
Đây là vụ án đã thu hút được sự quan tâm chú ý đặc biệt của dư luận xã hội do bị cáo trong vụ án không thừa nhận hành vi vi phạm.
Các cơ quan tố tụng thành phố Hà Nội cũng đã rất nhiều lần trả hồ sơ, đổi tội danh, hoãn phiên tòa để làm rõ các tình tiết nội dung trong vụ án này.
Trong vụ án này, bị cáo Lương Thế Hiển, nguyên Phó Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội và vợ là Nguyễn Thị Liên bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Hiển nhận giúp anh Nguyễn Thanh Thủy làm thủ tục mua nhà ở thuộc sở hữu nhà nước với giá thấp, chuyển đổi đất sử dụng chung và góp các giấy chứng nhận quyền sử dụng nhà đất tại số 296, 298 và 300 phố Bà Triệu, phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Để làm được việc này, anh Thủy phải làm hợp đồng hợp tác kinh doanh với Nguyễn Thị Liên, viết các giấy nhận tiền góp vốn và chuyển nhượng lại phần vốn đã góp, ký các hợp đồng công chứng chuyển nhượng nhà đất tại phố Bà Triệu.
Tuy nhiên, sau khi làm xong thủ tục mua nhà ở cũ thuộc sở hữu nhà nước, Hiển không trả lại nhà đất số 296, 298 và 300 phố Bà Triệu cho anh Nguyễn Thanh Thủy mà chiếm đoạt bán toàn bộ nhà đất này cho anh Lê Hải An được số tiền gần 320 tỷ đồng để sử dụng cá nhân.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 2 ngày.